Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, từ năm 2009 đến nay, lợi dụng quyền tự do dân chủ, Nguyễn Ngọc Như Quỳnh đã có nhiều bài viết đăng trên blog Mẹ Nấm, trang Facebook Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, Facebook Mẹ Nấm, trả lời phỏng vấn trên các đài CNN, RFA, tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bôi nhọ hình ảnh Bác Hồ kính yêu của dân tộc Việt Nam, kích động hận thù giữa dân tộc Việt Nam với một số quốc gia láng giềng.
Nói xấu cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước và các tổ chức bộ máy công quyền, xâm hại đến uy tín cá nhân, cơ quan tổ chức nhà nước, xuyên tạc sự thật, xuyên tạc lịch sử, có nội dung chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc, làm ảnh hưởng đến lòng tin của quần chúng nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, gây phương hại đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Quá trình khám xét nơi ở của Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Dưới hình thức gửi hồ sơ sang tên đổi chủ xe ô tô, Trần Duy Hiển trú tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã mạo danh là công an thực hiện chót lọt hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các nhà xe.
Thủ đoạn lừa đảo của Hiển rất tinh vi, trước đó đối tượng đến bến xe Giáp Bát ghi tên các nhà xe.
Tuyến xe chạy và số điện thoại của chủ xe. Sau đó Hiển mua các túi hồ sơ xin việc rồi ghi lên bìa túi nội dung hồ sơ sang tên xe ô tô đổi chủ mới và tự nghĩ ra tên của người nhận làm trong ngành công an tại các huyện ở Phú Thọ, nơi mà các xe khách hiện Đình lừa đảo sẽ đến.
Mục đích của Hiển là khi giới thiệu là công an nhằm tạo lòng tin cho người nhận hồ sơ, sau đó đối tượng ghi số điện thoại của người nhận lên bìa túi hồ sơ để liên hệ giao nhận hàng.
trên thực đế thì đây cũng chính là số điện thoại
Thì đây cũng chính là số điện thoại của Hiển đang sử dụng.
Sau khi hoàn tất thủ tục, Hiển chọn xe khách để lừa đảo và dùng số điện thoại của anh ta để gọi cho chủ xe, tự nhận là cán bộ công an huyện, thành phố, nhờ nhà xe nhận túi hồ sơ mang về, đồng thời yêu cầu nhà xe giao tiền phí cho người gửi.
Mức phí thường là từ 700 đến 1 triệu đồng.
Sau đó Hiển mang hồ sơ đến giao cho lái phụ xe ô tô và nhận tiền rồi tẩu thoát.
Trần Duy Hiển đã bị công an quận Hoàng Mai tạm giữ hình sự về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và để đạt được điều đó thì không ít nhà kinh doanh đã phớt lờ những quy định của pháp luật, quảng cáo phản cảm, đi ngược lại thuần phong mỹ tục của dân tộc, cốt làm sao thu hút được sự chú ý của dư luận càng nhiều càng tốt.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, do rãnh áp thấp vẫn duy trì hoạt động nên trong 3 ngày tới vẫn có mưa rào và dông rải rác và cường độ mưa cũng tăng hơn trong ngày thứ năm và ngày thứ sáu.
Người dân trên khu vực cần hết sức lưu ý và có kế hoạch chủ động phòng chống mưa lũ. Nhiệt độ là từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 12 đến ngày 14, trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to. Trong cơn rông có khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh nên ngay từ trưa chiều, một số nơi đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Ngoài ra, kết hợp với triều cường lên cao nên trong thời kỳ tới mực nước trên sông Cửu Long và sông Sài Gòn sẽ lên nhanh.
Người dân cần đề phòng với tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.